Sau 3 tuần thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lực lượng chức năng thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã xử phạt 686 trường hợp vi phạm các quy định.
Về phòng chống dịch COVID-19, thu nộp ngân sách hơn 1,2 tỷ đồng.
Những trường hợp bị xử phạt chủ yếu ở các lỗi như ra đường không đeo khẩu trang.
Ra ngoài trong trường hợp không cần thiết, tụ tập đông người, không chấp hành hiệu lệnh.
Dừng phương tiện kiểm tra tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Thành phố Buôn Ma Thuột thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 từ ngày 24 tháng 7.
Khi trên địa bàn xuất hiện chùm ca lây nhiễm cộng đồng lớn, số ca nhiễm tăng nhanh.
Đến hết ngày 14 tháng 8, kết thúc cách ly xã hội, chùm lây nhiễm trong cộng đồng.
Thành phố đã được kiểm soát. Tuy nhiên, để đẩy lùi dịch Covid-19, sớm đưa nhịp sống trở lại bình thường.
Thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục thực hiện chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ cho đến khi có thông báo mới.
Như vậy, trong đợt COVID-19 bùng phát lần thứ tư này.
Thành phố Buôn Ma Thuột ghi nhận 69 ca mắc, trong đó có 12 ca đã được xuất viện.